Tại Đà Nẵng, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố cũng vừa có công điện đề nghị các sở ban ngành, quận huyện trên địa bàn triển khai ứng phó với vùng áp thấp trên Biển Đông và mưa lớn trên diện rộng.
Công điện yêu cầu các chủ phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển của vùng áp thấp để chủ động phòng tránh.
Các quận huyện sẵn sàng triển khai phương án phòng chống lũ, lũ quét, thông báo cho người dân biết tình hình mưa lớn để chủ động phòng chống.
Các sở ngành liên quan triển khai phương án phòng chống mưa lũ cho các công trình, các biện pháp phòng chống ngập úng, khơi thông dòng chảy tại các khu dân cư.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, hiện có hơn 1.000 tàu cá đang hoạt động trong khu vực dự kiến ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Gồm tàu các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Quảng Trị, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Khánh Hòa, Phú Yên, Bình Thuận và Bà Rịa Vũng Tàu.